Là gần 1.700 tỷ đồng. Lợi dụng sơ hở trong thẩm định hồ sơ vay vốn của công ty tài chính FE Credit có trụ sở tại thành phố Hồ Chí Minh.
Ba đối tượng Phạm Ngọc Lượng chú huyện Thuận Thành, tỉnh Bắc Ninh, Nguyễn Văn Hưng chú thành phố Hà Nội.
Trần Văn Bảo, chú tỉnh Thái Bình đã bàn bạc làm giả chứng minh nhân dân để mở tài khoản ngân hàng.
Nhằm mục đích lừa đảo chiếm đoạt tài sản và đã bị công an huyện Thuận Thành ra quyết định khởi tố.
Về tội làm giả con dấu tài liệu của cơ quan tổ chức.
Phạm Ngọc Lượng là đối tượng chủ mưu trong vụ án, từng làm cộng tác viên của công ty tài chính FE Credit.
Trụ sở tại thành phố Hồ Chí Minh nên Lượng nắm rõ quy trình thủ tục vay cũng như những kẽ hở trong việc thẩm duyệt hồ sơ cho vay.
Do đó, Lượng nghĩ cách làm giả chứng minh nhân dân để mở tài khoản tại các ngân hàng nhằm lừa đảo chiếm đoạt tài sản.

trụ sở tại tp hcm nên lượng nắm rõ quy trình thủ tục vay cũng như những kẽ hở trong việc thẩm duyệt hồ sơ cho vay

Tiếp tay cho hành vi phạm tội của Lượng và Hưng là Trần Văn Bảo.
Với những chiếc chứng minh nhân dân giả, Hưng và Lượng đưa những người được thuê chụp ảnh đến các ngân hàng mở tài khoản để thực hiện việc vay tiền của công ty tài chính FE Credit bằng điện thoại.
Sau đó, Lượng rút tiền và chia cho các đối tượng.
Với thủ đoạn đó, bước đầu điều tra, cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Thuận Thành xác định các đối tượng đã lừa đảo chiếm đoạt số tiền khoảng 1 tỷ đồng của công ty tài chính FE Credit.
Huyện Hoàn Thành khuyến cáo công ty chính quá trình giám sát kiểm định hồ sơ vay vốn.
Tiến hành kiểm định hồ sơ một cách chặt chẽ hơn, không thông qua cái việc gửi các thông tin của khách hàng.
Là các tài liệu, thông tin photo để tiến hành kiểm định cho vay.
Mà phải yêu cầu các khách hàng đến trực tiếp tại các công ty tài chính trụ sở trên cả nước để tiến hành làm thủ tục vay.
Để tránh các đối tượng lợi dụng sơ hở để thực hiện hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Tiến hành khám xét, công an huyện Thuận Thành đã thu giữ 74 con dấu giả của 41 công an tỉnh thành phố trên cả nước.
Một bộ máy tính để làm phôi chứng minh nhân dân giả, một máy khắc dấu, một máy in màu, một máy in đen trắng.
Một máy ép plastic và 9 chứng minh nhân dân giả. Hiện vụ việc đang được tiếp tục đấu tranh mở rộng.
Hôm nay, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Quảng Ninh đã ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Bắt tạm giam đối với Trần Quốc Hưng, sinh năm 1986, trú tại phường Bạch Đằng, thành phố Hạ Long về hành vi giết người.
Khoảng 5 giờ 30 phút ngày 19 tháng 9, chị Nguyễn Thị Mai sinh năm 1986, trú phường Trần Hưng Đạo, thành phố Hạ Long.
Điều khiển xe máy từ nhà sang khu công nghiệp Cái Lân để đi làm.
Khi đi đến đường dành cho xe thô sơ và người đi bộ dẫn lên cầu Bãi Cháy.
Thì bị một nam thanh niên dùng dao đâm chém nhiều nhát làm nạn nhân gục tại chỗ.
Sau đó hung thủ bỏ trốn về phía bãi cháy.
Phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh Quảng Ninh đã phối hợp với công an thành phố Hạ Long.
Nhanh chóng tiến hành điều tra truy bắt đối tượng.
Đồng thời xác định hung thủ gây án là Trần Quốc Hưng và tạm giữ đối tượng.
Tại cơ quan điều tra, Hưng khai nhận do mâu thuẫn về tình ái nên đối tượng này đã ra tay đối với nạn nhân.
Công an quận Hà Đông, thành phố Hà Nội đang điều tra nguyên nhân người đàn ông tử vong.
Tại lô L03 L02 khu A, khu đô thị Dương Nội, phường Văn Khê, quận Hà Đông.
Sáng nay, nhân viên của một công ty.
Khi đến làm việc thì phát hiện bảo vệ của cơ quan nằm trên vũng máu.
Có dấu hiệu bị chấn thương ở đầu cổ, trong công ty bị lục tung.
Ngay sau khi phát hiện sự việc, người dân cùng người nhà nạn nhân đã thông báo đến lực lượng chức năng.
Công an phường La Khê, công an quận Hà Đông đã có mặt phong tỏa hiện trường để điều tra.
Nguyên nhân cái chết của nạn nhân đang được làm rõ.
Bị cáo Nguyễn Văn Phương, 24 tuổi, trú phường Vĩnh Hiệp, thành phố Rạch Giá, tỉnh Kiên Giang.
Đã phải nhận mức án 8 năm tù về tội giết người.
Bản án được Tòa án Nhân dân tỉnh Kiên Giang tuyên vào sáng nay.
Theo cáo trạng, Phương và Nguyễn Văn Thái cùng đi làm thuê trên một chiếc tàu đánh bắt hải sản.
Vào tối ngày 28 tháng 3 năm 2019, Phương và Thái cùng một ngư phủ khác tổ chức nhậu trên bong tàu.
Đang neo đậu giữa biển, sau đó giải tán.
Cho rằng trong lúc nhậu Phương đã nói xấu mình.
Thái đã dùng dao chém trúng vào tay Phương làm bị thương thì được mọi người can ngăn.
Thấy cây dao Thái cầm bị rơi, Phương lấy lên định đem đi cất giấu.
thì Thái tiếp tục xông vào đánh.
Thái còn dùng đá đập vào đầu người can ngăn, sau đó tiếp tục dọa giết Phương.
Sẵn có hơi men trong người, tức giận, Phương lấy dao chém nhiều nhát vào người Thái khiến nạn nhân tử vong.
Ngoài mức án 8 năm tù, Phương còn phải bồi thường 30 triệu đồng tiền mai táng phí cho gia đình nạn nhân.
10 thanh niên mang theo gậy ba khúc, bình xịt hơi cay.
Giữa đêm chọn nơi vắng vẻ, chặn đường, gây ra 20 vụ cướp xe trên địa bàn nhiều tỉnh.
Đồng Tháp, Hậu Giang, Long An, Đồng Nai.
Vừa bị cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Tân Thạnh, tỉnh Long An xác lập chuyên án và truy bắt.
Công an huyện Tân Thạnh phối hợp với công an tỉnh Đồng Tháp và các lực lượng khác đã bắt giữ các đối tượng gồm.
Nguyễn Tấn Nhật, Nguyễn Minh Quang chú tỉnh Đồng Tháp, Nguyễn Trí Công, Nguyễn Trường Vũ, Lê Văn Bảo.
Cùng chú tỉnh Cà Mau, cùng bốn đồng phạm khác từ 17 đến 21 tuổi.
Về hành vi cướp tài sản. Đây là nhóm đối tượng dùng hung khí tấn công người đi đường gây ra nhiều vụ cướp tài sản trên tuyến quốc lộ N2.
Khu vực giáp danh Long An và Đồng Tháp.
Trinh sát công an huyện Tân Thạnh phối hợp với công an tỉnh Đồng Tháp sau nhiều ngày theo dõi đã bắt gọn nhóm cướp khi đang gây án.
Mới đây, một nhóm đối tượng gây ra hàng chục vụ cướp giật tài sản trên địa bàn thành phố Thái Nguyên đã bị công an tỉnh Thái Nguyên triệt phá.
Mặc dù phương thức thủ đoạn hoạt động của loại tội phạm này không mới.
Nhưng chính sự chủ quan, lơ là, mất cảnh giác trong việc quản lý, bảo vệ tài sản của người dân đã tạo điều kiện cho các đối tượng lợi dụng hoạt động phạm tội.
Đây là hai đối tượng gồm Vũ Văn Huy và Ngô Ngọc Khanh cùng chú tại phường Lương Sơn, thành phố Thái Nguyên, vừa bị công an bắt giữ về hành vi cướp giật tài sản.
Với thủ đoạn sử dụng xe máy đi lang thang trên đường, phát hiện phụ nữ sử dụng điện thoại di động hớ hênh như nghe hay nhắn tin khi đang tham gia giao thông.
Hai đối tượng nhanh chóng tiếp cận cướp điện thoại rồi phóng xe tốc độ cao để tẩu thoát.
Từ tháng 8 đến đầu tháng 9 năm 2019, với thủ đoạn trên, hai đối tượng đã thực hiện 10 vụ cướp giật tài sản trên địa bàn thành phố Thái Nguyên.
Tôi và Khanh ra đường để sử dụng xe gắn máy để có mục đích đi cướp, và chủ yếu là cướp những phụ nữ.
Gặp những người đang nghe điện thoại hoặc đang nhắn tin thì em quay lại áp sát và giật điện thoại của nạn nhân ạ.
Trong các vụ cướp giật tài sản xảy ra trên địa bàn tỉnh thời gian qua, các đối tượng thường đi xe máy thành nhóm.
Quan sát người dân, nhất là phụ nữ để tài sản như túi xách, điện thoại, dây chuyền hớ hênh.
Sau đó chúng áp sát thực hiện hành vi cướp giật rồi nhanh chóng tẩu thoát.
Đối tượng lợi dụng thời điểm chủ yếu là vào khoảng thời gian buổi trưa.
Lúc mọi người vắng đi lại trên phương giao thông vắng và những người buổi thời gian buổi tối.
Khi bắt đầu từ thời điểm mà từ 20 giờ trở ra, thường sử dụng là phương tiện phân khối lớn.
Đi hai người và kèm theo đó là những thay đổi về biển kiểm soát xe, biển số khác.
Hoặc là biển kiểm soát xe.
Thực hiện hành vi cướp giật tài sản của những người.
Trước tính chất phức tạp của tội phạm cướp giật tài sản.
Công an tỉnh đã huy động lực lượng, phương tiện, triển khai đồng bộ các biện pháp nghiệp vụ.
Tích cực tuần tra kiểm soát trên các tuyến địa bàn trọng điểm.
Nhằm kịp thời phát hiện và ngăn chặn các hành vi vi phạm.
Từ đầu năm 2018 đến nay, đã điều tra khám phá hơn 30 vụ, bắt 35 đối tượng có hành vi cướp giật tài sản.
Khởi tố 22 vụ, 42 đối tượng, thu hồi tài sản gần 200 triệu đồng trao trả cho bị hại. Cơ quan cảnh sát điều tra.
công an tỉnh đã huy động lực lượng phương tiện triển khai đồng bộ các biện pháp nghiệp vụ
Cũng có những chú ý có thể dừng lại hoặc là đến những nơi đông người.
Thì đối tượng sẽ không thực hiện hành vi cướp giật tài sản được.
Hành vi của tội phạm cướp giật tài sản là hết sức nguy hiểm.
Ảnh hưởng đến sức khỏe, tính mạng không chỉ của nạn nhân mà cả những người tham gia giao thông khác.
Để phòng ngừa đấu tranh có hiệu quả với loại tội phạm này.
Ngoài nỗ lực của cơ quan chức năng, mọi người dân cần nêu cao tinh thần cảnh giác.
Tố giác tội phạm, tự có biện pháp bảo vệ tài sản của mình.
Và chấp hành nghiêm luật giao thông đường bộ khi tham gia giao thông.
Tiếp theo, biên tập viên Thế Cương sẽ chuyển đến quý vị và các bạn những thông tin về truy nã tội phạm.
Kính chào quý vị và các bạn đang theo dõi tiểu mục lệnh truy nã của truyền hình Công an Nhân dân.
Thưa quý vị và các bạn, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Nam Định.
Đã ra quyết định truy nã đối với đối tượng Dương Thúy Hiền.
Sinh năm 1953.
Hộ khẩu thường trú tại 55 Trần Hưng Đạo, thành phố Nam Định, tỉnh Nam Định.
Về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản xã hội chủ nghĩa.
Đặc điểm nhận dạng đối tượng này cao 1m65, sống mũi lõm và có nốt ruồi cách 1 cm dưới trước đầu mắt phải.
Ngoài ra, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Nam Định còn ra quyết định truy nã.
Đối với hai đối tượng phạm tội cố ý gây thương tích.
Đối tượng Lê Quý Cao, sinh năm 1958, hộ khẩu thường trú tại 18A4 Đồng Tâm.
Phường Lạch Chay, quận Hồng Bàng, thành phố Hải Phòng.
Và đối tượng Trần Ngọc Đức sinh năm 2001, hộ khẩu thường trú tại xã Điền Xá, huyện Nam Trực, tỉnh Nam Định.
Chúng tôi luôn sẵn sàng tiếp nhận mọi thông tin phát hiện hoặc có liên quan đến các đối tượng trên.
quý vị nếu có thông tin thì hãy báo ngay cho chúng tôi theo số máy đường dây nóng sáu mươi chín hai trăm ba mươi bốn năm nghìn tám trăm sáu mươi
Hoặc 69 232 1667 hoặc cơ quan công an nơi gần nhất.
Quý vị sẽ được bảo mật thông tin cá nhân khi cung cấp thông tin đối tượng truy nã cho chúng tôi.
Và sẽ có phân thưởng cho những thông tin có giá trị.
Mọi hành động bao che, chứa chấp các đối tượng sẽ bị xử lý nghiêm theo quy định của pháp luật.
Để đảm bảo an toàn, hết sức chú ý, quý vị tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi.
Hay bắt giữ các đối tượng khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an.
Lệnh truy nã do truyền hình Công an Nhân dân và Văn phòng Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an phối hợp thực hiện.